Thưa quý vị, mới đây một vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên địa bàn huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Đã khiến ít nhất 11 tàu cá bị thiệt hại, hai căn nhà tạm, ba căn khác liền kề bị cháy xém.
Bước đầu xác định ngọn lửa bùng phát tại hai căn nhà tạm và cháy lan sang các tàu đánh bắt hải sản.
Neo đậu sau nhà. Sau đó ngọn lửa tiếp tục bùng phát dữ dội và cháy lan sang nhiều tàu khác neo đậu gần đó.
Các tàu đánh bắt hải sản sau khi cháy thì đã bị đứt dây và trôi giạt theo nhiều hướng khác nhau.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại.